Tối ngày 27 tháng 4, Đà Nẵng đã chính thức khai trương mùa du lịch biển 2024 với chương trình nghệ thuật đặc sắc.
Đây là hoạt động được tổ chức thường niên vào dịp 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 từ năm 2000.
Đến nay, chương trình đã trở thành sự kiện văn hóa thể thao và du lịch với nhiều hoạt động phong phú, hấp dẫn.
Thu hút đông đảo người dân và du khách.
Với chủ đề Sóng mùa hè, chương trình khai trương mùa du lịch biển năm nay được tổ chức gồm 18 hoạt động hấp dẫn.
Diễn ra trong 5 ngày nhằm mang đến cho người dân, du khách những trải nghiệm đáng nhớ tại bán đảo Sơn Trà.
và không gian biển Đà Nẵng như lễ khai mạc, thả diều nghệ thuật với sự tham gia của 30 đến 50 con diều lớn nhỏ.
Không gian ẩm thực, triển lãm tượng cát nghệ thuật, trình diễn thể thao biển jet ski, mô tô kéo dù.
Phao chuối, giải bơi biển vượt sóng mùa hè Đà Nẵng 2024, giải đua súp, hội thi cứu hộ biển quốc tế Đà Nẵng 2024.
2024, giải bóng đá bãi biển và chuỗi các hoạt động tại bãi biển đêm Mỹ An.
Cùng với đó, chương trình còn có các hoạt động bảo vệ tài nguyên thiên nhiên, môi trường rừng, biển.
Nhằm nâng cao ý thức và trách nhiệm của cộng đồng khi tham quan du lịch.
Cũng như vui chơi giải trí tại bán đảo Sơn Trà và các bãi biển du lịch Đà Nẵng.